Trong 3 ngày từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 11, các đại biểu Quốc hội sẽ tiến hành phiên chất vấn và trả lời chất vấn các bộ trưởng trưởng ngành trước Quốc hội.
Đây là một trong những hoạt động đặc biệt quan trọng của kỳ họp Quốc hội, thu hút sự quan tâm của đông đảo cử tri, nhân dân cả nước theo dõi qua phát thanh và truyền hình trực tiếp.
Sau khi tổng hợp từ phiếu xin ý kiến của các đại biểu, Quốc hội đã lựa chọn ra 4 nhóm vấn đề lớn để chất vấn, gồm nội vụ, công thương, nông nghiệp và phát triển nông thôn, thông tin và truyền thông.
Phương thức chất vấn vẫn giữ nguyên như tại kỳ họp trước với tinh thần hỏi nhanh đáp gọn. Đại biểu sẽ có 1 phút để nêu chất vấn, đi thẳng vào vấn đề.
Thời lượng cho mỗi câu trả lời là 3 phút. Sau khi có 3 đến 4 đại biểu đặt câu hỏi thì chủ tọa điều hành phiên chất vấn sẽ yêu cầu Bộ trưởng trả lời.
Vào cuối phiên chất vấn, Thủ tướng Chính phủ sẽ đăng đàn trả lời chất vấn. Cùng với đó, các phó thủ tướng phụ trách, bộ trưởng các bộ khác, thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Tổng Thanh tra Chính phủ sẽ tham gia trả lời chất vấn, giải trình để làm sáng tỏ những vấn đề có liên quan.